Cơn bão số 6 tiếp tục diễn biến phức tạp khi mạnh lên và di chuyển chậm.
Hướng di chuyển của bão có sự thay đổi và rất khó dự đoán.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tiếp tục yêu cầu các địa phương thông báo và hướng dẫn ngư dân di chuyển về nơi trú tránh an toàn.
Theo báo cáo của Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đến nay, bộ đội biên phòng các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Đã phối hợp với các địa phương, gia đình chủ tàu thông báo kiểm đếm, hướng dẫn.
Cho hơn 71.000 phương tiện tàu thuyền với khoảng 287.000 người biết.
về vị trí và hướng di chuyển của bão số 6 để chủ động phòng tránh.
Do bão số 6 tiếp tục mạnh lên và diễn biến phức tạp, hướng đi của bão có sự thay đổi.
Nên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh, thành phố ven biển.
Cần thường xuyên cập nhật thông tin, diễn biến của bão.
Đồng thời kiểm đếm thông báo cho tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí và diễn biến của bão để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền, giữ thông tin liên lạc với các chủ phương tiện.
Đang hoạt động trên biển để xử lý kịp thời các tình huống xấu xảy ra.